Gần 40 đối tượng đã xông vào cướp được 3 thùng hàng, buộc lực lượng chức năng phải nổ súng cảnh báo thì các đối tượng mới rút lui.
Vào chiều ngày hôm qua, một nhóm các gia đình tổ chức đi chơi tại khu vực Thác Sa Cai thuộc địa bàn thôn Lâm Hòa, xã Lâm Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Đã bất ngờ bị nước lũ trên thượng nguồn đổ về cuốn trôi, khiến 3 người thiệt mạng.
Nạn nhân bị lũ cuốn thiệt mạng gồm anh Nguyễn Văn Chân Chính sinh năm 1990.
Chị Nguyễn Thị Trường Sa sinh năm 1976 là vợ của anh Chính và cháu Phạm Hồng Thái, 8 tuổi, là con của một gia đình trong nhóm.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ tai nạn, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng cứu hộ tìm kiếm cứu nạn.
Khu vực suối Thác Sa Cai thường xuyên có nước lũ trên thượng nguồn đổ về bất ngờ rất nguy hiểm.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần cảnh báo các du khách khi đến khu vực này vui chơi.
Cũng trong chiều ngày hôm qua.
Trên địa bàn xã Đạ Tông, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra một cơn mưa lớn kèm theo gió lốc làm sập hoàn toàn 4 căn nhà, 57 căn bị tốc mái.
Ngoài ra, gió lốc cũng đã làm tốc mái 19 phòng học, 6 phòng chốt thuộc xã Đạ Tông.
Nhiều cây xanh bị gãy đổ và một số trụ điện bị gãy gây mất điện cục bộ.
Ngay sau khi gió lốc xảy ra, chính quyền địa phương đã có mặt kịp thời để thống kê mức độ thiệt hại.
Và chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Trong đó đã chỉ đạo cho lực lượng công an, dân quân và đoàn thanh niên hỗ trợ các đơn vị trường học.
Và nhà dân bị thiệt hại, thu dọn cây cối ngã đổ, di rời tài sản sang khu vực an toàn.
Lập lại nhà bị tốc mái cho những gia đình bị thiệt hại nhẹ.
Cũng như bố trí nơi ăn trốn ở cho những gia đình bị thiệt hại nặng chưa khắc phục kịp thời.
Đến thời điểm này, sau khi đường ống nước sạch sông Đà về Hà Nội bị vỡ lần thứ 15.
Nhiều khu vực trên địa bàn Hà Nội sử dụng nước sạch do nhà máy nước sông Đà cung cấp.
Vẫn chưa được sử dụng nước sạch trở lại.
Cụ thể một số nơi như là Khương Thượng, phố Chùa Láng, Lê Văn Lương vẫn chưa có nước sinh hoạt.
Nhiều hộ gia đình đã phải sơ tán hoặc là mua nước lọc đóng bình về dùng.
Theo công ty cổ phần nước sạch Vinaconex, trong quá trình khắc phục sự cố vỡ đường ống nước sông Đà lần thứ 15.
Công ty đã kiểm tra dọc ống tuyến và phát hiện thêm một điểm cần phải gia cường.
Do đó, quá trình khắc phục đến đêm ngày 26 tháng 9, dự kiến phải từ 2 đến 3 ngày nữa.
Thì nguồn nước sông Đà về Hà Nội mới ổn định trở lại.
Đến đây bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.